Đồn biên phòng Bến Đá, Bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu vừa tiến hành các thủ tục tiếp nhận 8 thuyền viên trên tàu cá BV 97209 TS do ông Ngô Văn Thơ, trú tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm chủ tàu kiêm thuyền trưởng. Tàu cá này bị sóng đánh chìm trên vùng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tàu cá BV 97209 TS cùng với 11 thuyền viên xuất bến vào ngày 23 tháng 6 năm 2023 tại cảng Bến Đá, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đi đánh bắt thủy hải sản trên biển.
Đến khoảng 13 giờ ngày 14 tháng 2, tại khu vực cách Vũng Tàu khoảng 66 hải lý về hướng Nam Đông Nam, tàu cá này đã bị sóng đánh chìm.
Cho đến khoảng 15 giờ cùng ngày, tàu cá BV 98878 TS do ông Trần Hữu Vương làm chủ.
Đã phát hiện và kịp thời cứu vớt được 9 thuyền viên lên tàu cá an toàn.
Đến khoảng 6 giờ ngày 16 tháng 2, tàu cá BV 98878 TS cập bến tại cảng Bến Đá và tiến hành bàn giao 8 thuyền viên trên tàu cá BV 97209 TS bị nạn cho đồn biên phòng Bến Đá, Bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu theo quy định.
Riêng ông Ngô Văn Thơ là chủ tàu kiêm thuyền trưởng tàu cá BV 97209 TS đã ở lại cùng với các phương tiện khác.
Đang tiếp tục tìm kiếm hai thuyền viên mất tích còn lại.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo về vụ việc, đồn biên phòng Bến Đá đã cử lực lượng quân y tiến hành kiểm tra, điều trị và chăm sóc y tế ban đầu cho 8 thuyền viên đã dần ổn định và tiến hành các thủ tục bàn giao cho đại diện chủ phương tiện tàu cá BV 97209 TS đưa về đoàn tụ với gia đình.
Đồng thời thông báo các phương tiện hoạt động gần khu vực tàu cá gặp nạn tham gia phối hợp tìm kiếm hai thuyền viên mất tích còn lại.